Ngày thành lập ASEAN với chủ đề ASEAN 53, hành trình gắn kết hướng tới sự phục hồi. Buổi lễ được tổ chức theo hình thức trực tuyến để phòng chống dịch bệnh COVID-19. Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã có bài phát biểu tại buổi lễ kỷ niệm. Thay mặt nước Chủ tịch ASEAN năm 2020, đồng chí Phạm Bình Minh nhấn mạnh, ASEAN hiện đang đứng trước một thời điểm quan trọng, sự năng động mới trong bối cảnh địa chiến lược, các vấn đề khu vực và toàn cầu đang nổi lên, đòi hỏi ASEAN phải gắn kết hơn và chủ động thích ứng.
Đồng chí Phạm Bình Minh cho rằng các nước khu vực cần tăng cường các nỗ lực nhằm củng cố cộng đồng, tích cực chủ động và thúc đẩy hiệu quả mối quan hệ hợp tác giữa ASEAN với các nước đối tác đối thoại.
Dưới sự chủ trì của Việt Nam trong năm nay, phát huy tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng, ASEAN đã thực hiện các biện pháp phối hợp tốt nhằm bảo vệ sức khỏe của người dân và phục hồi kinh tế. ASEAN đã dẫn đầu các nỗ lực trong khu vực nhằm chống lại đại dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19. Việt Nam sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với các nước láng giềng và bạn bè để xây dựng một ASEAN vững mạnh và đoàn kết.
Và đứng trước sự phát triển mạnh mẽ của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, thế giới bước vào thời kỳ phát triển mới với những thời cơ và.
Vì thế, đẩy mạnh và nâng tầm đối ngoại đa phương đã được xác định là một định hướng chiến lược đối ngoại quan trọng hàng đầu của nước ta. Hơn bao giờ hết, cộng đồng ASEAN đã trở thành một không gian chiến lược quan trọng của đối ngoại đa phương Việt Nam trong thời kỳ mới.
Trong một thế giới phẳng và mức độ gắn kết ngày càng cao của Việt Nam với khu vực, cộng đồng ASEAN càng có ý nghĩa thiết yếu, không chỉ liên quan trực tiếp đến môi trường an ninh và phát triển của nước ta.
Mà còn là không gian lợi ích đa chiều về chiến lược, chính trị, an ninh, kinh tế, xã hội.
Vai trò vị thế của ASEAN được nâng cao thì từng thành viên, trong đó có Việt Nam, được nâng cao cái vai trò trong các cái khuôn khổ, trong cái cơ chế đó.
Thì đây cũng là một cái yếu tố hết sức quan trọng trong cái đường lối chính sách của chúng ta trong quan hệ với ASEAN.
ASEAN được dự báo tiếp tục là một trung tâm phát triển năng động.
đến năm hai nghìn ba mươi vươn lên thành nền kinh tế
Ba mươi vươn lên thành nền kinh tế lớn thứ tư thế giới, quy mô lực lượng lao động lớn thứ ba và có sức hấp dẫn về đầu tư lớn thứ tư.
Rõ ràng ASEAN là một nhân tố then chốt để Việt Nam gia tăng sức mạnh tổng hợp và vị thế quốc gia ở một tầm mức mới.
Tạo điều kiện gắn kết hơn Việt Nam với các trung tâm quyền lực đang định hình.
Cuộc khủng hoảng và cú sốc lớn trong thế kỷ 21 như đại dịch Covid-19 cho thấy.
Khả năng ứng phó của quốc gia không chỉ được quyết định bởi năng lực tự cường quốc gia.
Mà còn tùy thuộc vào năng lực tự cường của cơ chế hợp tác khu vực.
Vâng, có thể khẳng định rằng sự tham gia và đóng góp của Việt Nam trong ASEAN trong thời gian qua.
Đã góp phần tạo ra những bước ngoặt quan trọng cho cục diện hòa bình, hợp tác và phát triển.
Ở Đông Nam Á và cả châu Á Thái Bình Dương.
Với thế và lực mới của Việt Nam, việc nâng tầm đóng góp và vươn lên vai trò nòng cốt.
Dẫn dắt trong giai đoạn phát triển mới của ASEAN là một yêu cầu tất yếu.
Vì lợi ích lâu dài của chính Việt Nam.
Và của cả cộng đồng.
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Thưa ông, như Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Nguyễn Mạnh Cầm đánh giá.
Gia nhập ASEAN là một quyết định đúng đắn và kịp thời của Việt Nam.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về quá trình 25 năm Việt Nam đồng hành và gắn bó với ASEAN?
Có thể nói là 25 năm qua đã chứng kiến một cái sự thay đổi.
Một cái sự chuyển biến hết sức mạnh mẽ của cả ASEAN và Việt Nam.
Với ASEAN từ một tổ chức được lập ra trong cái nghi kỵ, trong đối đầu ở khu vực.
Thì đã trở thành một cái tổ chức khu vực rất là thành công.
Với một cái tiềm năng kinh tế đứng thứ năm trên thế giới.
Rất là năng động, rất là sáng tạo và thu hút được cái sự quan tâm của cộng đồng thế giới.
Việt Nam chúng ta cũng đã chuyển biến hết sức mạnh mẽ.
Từ một cái nền kinh tế có thể nói là bao cấp và lạc hậu.
Đã trở thành một cái nền kinh tế thị trường rất là năng động, rất là phát triển.
Và đang rất là tích cực hội nhập sâu rộng.
Chúng ta từ những cái bước ban đầu còn chập chững.
Đã trở thành nay đã là một thành viên rất là chủ động, rất là tích cực.
Và cùng với các nước thành viên khác ứng phó với các cái thách thức.
Cũng như là tận dụng các cái cơ hội đóng góp vào những vấn đề hết sức là chiến lược.
Liên quan đến hòa bình, đến phát triển thịnh vượng của ASEAN.
Và đã góp phần thúc đẩy cái vị thế của ASEAN cũng như là vị thế của Việt Nam.
Nhìn lại cả quá trình 25 năm qua thì ông có thể chia sẻ những lợi ích.
Mà cộng đồng ASEAN đem lại cho Việt Nam?
Thứ nhất là qua tham gia ASEAN, chúng ta có được cái điều kiện để phát triển.
Thế thì cái điều kiện này nó thể hiện ở cái chỗ là chúng ta có một cái môi trường hòa bình.
Chúng ta có được một môi trường làm ăn.
chúng ta có được các cái mối hợp tác nhau
Tác lẫn nhau. Chúng ta có được các cái nền tảng.

Cái thứ hai nữa không kém phần quan trọng là tham gia ASEAN nó giúp cho chúng ta.
Không phải tất cả nhưng rất là điều kiện rất là cơ bản để có được năng lực.
Để có thể tận dụng được các điều kiện đó.
Cái năng lực đó là năng lực về thể chế.
Chúng ta nhờ tham gia ASEAN và hội nhập, chúng ta đã tiến hành cải cách.
Thay đổi rất nhiều về cơ chế của chúng ta.
Cái thứ hai là năng lực về con người.
Qua đây con người chúng ta, cán bộ lực lượng, cán bộ doanh nghiệp.
Người dân đều trưởng thành lên, đều phát triển lên năng lực rất là tốt.
Và kể cả năng lực tài chính, chúng ta có quan hệ với các tổ chức tài chính.
Chúng ta có tiếp cận với các cái nguồn lực để có thể thu hút.
Để hỗ trợ chúng ta để phát triển.
Cho chúng ta có một cái độ tự tin và cái vị thế để chúng ta phát triển.
Cái vị tầm vóc của chúng ta không những chỉ ở khu vực mà cả trên thế giới.
truy vết ngay xét nghiệm tổng đồng cách ly và khoanh vùng nhỏ ngay từ ban đầu